Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh khô ở Bắc Bộ trong những ngày tới sẽ có quá trình suy yếu chậm và lệch ra phía đông.
Do đó thời tiết ở phía Đông Bắc Bộ sẽ phổ biến ít mưa, ban ngày trời còn nắng hanh.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 24 cho đến 27 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Ở phía Tây Bắc Bộ trong những ngày tới, duy trì thời tiết khô, lạnh về ban ngày và rét về đêm và sáng sớm.
Ngày mai nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 24 cho đến 27 độ.
Sau đó tăng lên mức 25 hai mươi tám độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ở phần phía Bắc sẽ có chung kiểu thời tiết như tại Bắc Bộ.
Ngày trời có nắng, trời lạnh về đêm và sáng.
Ở phần phía nam khu vực sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Từ ngày 13 mưa sẽ gia tăng hơn, có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai trên cả khu vực sẽ là 25 hai mươi tám độ.
Sau đó tăng lên mức 26 29 độ.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, phần phía Bắc sẽ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Phía Nam ngày còn nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Sang ngày 13, mưa gia tăng hơn về cường độ trên phần phía bắc của khu vực.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới không quá 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên duy trì mưa rào và rông nhiều nơi, cục bộ có mưa to.
Thời điểm mưa tập trung về chiều và tối trong thời đoạn 2 đến 3 ngày tới.
Sau đó, khi vùng nhiễu động gió đông từ ngoài biển di chuyển.
Và đất liền mưa sẽ tăng cường hơn, nhiệt độ ổn định, cao nhất 27 ba mươi độ.
Nam Bộ cũng duy trì mưa rông nhiều nơi trong 3 ngày tới, cục bộ sẽ có mưa to.
Về chiều tối, nhiệt độ sẽ không biến động nhiều và cao nhất ngày mai và ngày kia.
Sẽ phổ biến ở mức là 28 cho đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng lên mức 29 ba mươi hai độ trong ngày.